Trong phiên họp sáng nay tại kỳ họp bất thường thứ nhất Quốc hội khóa mười năm.
Chính phủ đã đề xuất một số chính sách để sử dụng hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Giai đoạn 2022-2023 với quy mô khoảng hơn 300.000 tỷ đồng.
Theo đó, chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội xác định khung những vấn đề trọng tâm.
Cần tập trung giải quyết, bao gồm năm nhóm nhiệm vụ.
Giải pháp chủ yếu với quy mô thực hiện dự kiến trong năm 2022, 2023 như sau.
Một, mở cửa nền kinh tế gắn với đầu tư nâng cao năng lực y tế phòng chống dịch bệnh khoảng 60.000 tỷ đồng.
Bảo đảm an sinh xã hội và hỗ trợ việc làm khoảng 53,15 nghìn tỷ đồng.
Hỗ trợ phục hồi doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh khoảng 110.000 tỷ đồng.
Phát triển kết cấu hạ tầng, khơi thông nguồn lực xã hội cho đầu tư phát triển khoảng 113,85 nghìn tỷ đồng.
Cải cách thể chế, cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Ngoài ra huy động từ các quỹ tài chính ngoài ngân sách nhà nước khoảng 10.000 tỷ đồng.
Tờ trình của chính phủ cũng cho biết để bảo đảm thực hiện hiệu quả.
Thành công các mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp đề ra trong chương trình.
Nhất là trong bối cảnh yêu cầu cấp thiết, phạm vi cần tác động ngay.
Thời gian thực hiện ngắn, căn cứ tình hình thực tiễn.
Chính phủ đã nghiên cứu, đánh giá và trình Quốc hội cho phép thí điểm.
Áp dụng một số chính sách đặc thù đối với các dự án đầu tư trong phạm vi chương trình.